Sau khi về nước, bà Bình được phân công về lực lượng công an nhân dân công tác.
Và cơ duyên đã đưa bà gắn bó với công tác phụ nữ.
Thời kỳ đầu, có rất nhiều đơn vị hầu như không có phụ nữ.
Nhưng chị em vì muốn sinh hoạt trong tổ chức nên đã thành lập nhiều tổ phụ nữ.
Ngày 8 tháng 3 năm 1983, khi phong trào phụ nữ trong công an nhân dân đã lớn mạnh.
Thì đồng chí Nguyễn Thị Định, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Đã ký kết quyết định thành lập tổ chức phụ nữ trong Công an Nhân dân.
Chỉ 3 tháng sau khi nhận được quyết định.
thì đại hội lần thứ nhất của Hội Phụ nữ Bộ Công an đã được gấp rút chuẩn bị.
Và đã bầu ra được Ban chấp hành khóa 1 gồm 23 đồng chí.
Đồng chí Lương Thúy Bình là chủ tịch.
Đồng chí Lương Thị Yến và đồng chí Hồng Linh là Phó Chủ tịch.
Đồng chí Lại Thúy Hiệp là Ủy viên Thường vụ Thường trực.
Lúc đó là cũng rất khó khăn, chưa biết cách làm công tác phụ nữ như thế nào cả.
Và cũng chưa biết là mình sẽ tổ chức ra làm sao, hoạt động như thế nào.
Để lúc đó là chị em.
Phải mày mò và nhờ sự hướng dẫn chỉ đạo của Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và đồng thời là dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Đảng ủy Bộ Nội vụ.
Thì chị em cũng dần dần trưởng thành và biết cách làm việc.
Và cơ bản là chị em rất là tâm huyết, nhiệt huyết và nhiệt tình và có trách nhiệm.
Và rất là vì chị em phụ nữ của Bộ Nội vụ khi đó, cho nên là mới hoạt động tốt được.
Từ đó đến nay, bà Lương Thúy Bình cũng như các đồng chí lãnh đạo của Hội Phụ nữ, Bộ Nội vụ.
Là những người tiên phong, đặt nền móng cho tổ chức hội cũng như phong trào hội phụ nữ.
Trong Bộ Công an và toàn lực lượng công an nhân dân.
Năm 1999, trước khi nghỉ hưu, bà Lương Thúy Bình cùng với Ban công tác phụ nữ.
Đã đề xuất với Ban lãnh đạo Tổng cục Xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Cho thành lập câu lạc bộ Nữ sĩ quan hưu trí Bộ Công an.
Cho đến nay, đã có hơn 2.000 hội viên sinh hoạt.
Các hội viên được chia theo cụm, tổ để dễ dàng sinh hoạt, thăm hỏi động viên.
Đây là ngôi nhà thứ hai của chị em phụ nữ công an sau những ngày tháng chiến đấu.
Công tác trong lực lượng công an nhân dân về lại cùng sát cánh bên nhau.
Tiếp tục làm những công việc có ích hơn cho gia đình, xã hội và sống vui, sống khỏe.
Sống đầm ấm bên con cháu.
Tiếp tục làm những công việc có ích hơn cho gia đình, cho xã hội và sống vui.
Sống khỏe, sống đầm ấm bên con cháu.
Cũng như luôn là những nhân tố tích cực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Là những công dân gương mẫu, góp phần xây dựng đời sống.

Luôn đồng hành cùng với hoạt động cũng như là các cái phong trào của phụ nữ Bộ Công an và những.

tiếp tục làm những công việc có ích hơn cho gia đình xã hội và sống vui sống khỏe sống đầm ấm bên con cháu
tiếp tục làm những công việc có ích hơn cho gia đình xã hội và sống khỏe sống khỏe sống đầm ấm bên con cháu